cảm ơn các bạn đã theo dõi

Bị tuyên phạt 8 năm tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng. 18 bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 1 năm 6 tháng tù treo đến 6 năm tù cùng về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng. Sau đó, 16 bị cáo trong vụ án đã có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Sau khi xem xét các chứng cứ tài liệu, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã tuyên y án cấp sơ thẩm đối với hai bị cáo Chu Ngọc Hải và Ngô Quốc Vinh.
Bốn bị cáo còn lại được tuyên giảm án so với mức án sơ thẩm cùng các tội danh trên. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa tiến hành khởi tố đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ba Sa, huyện Ba Tơ và kế toán.